Theo kế hoạch, ngày mai 23 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ tổ chức xét xử vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Tân Hiệp Phát.
Ba bị cáo cùng bị truy tố về tội danh trên gồm Trần Quý Thanh, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát.
Hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích, cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 4 dưới sự điều hành của thẩm phán Huỳnh Văn Trực.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Quý Thanh cùng con gái bị cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản.
Rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Vụ án có 4 cá nhân được xác định là bị hại, gồm các ông bà Đặng Thị Kim Oanh, Nguyễn Văn Trung, Lâm Sơn Hoàng và Nguyễn Huy Đông.
Năm cá nhân khác được xác định là người có quyền lợi nghĩa vụ có liên quan.